Sáng nay ngày 11 tháng 3, 39 sở ngành quận huyện Hà Nội đã thực hiện ngày làm việc vào thứ Bảy đầu tiên.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã đến ghi nhận không khí làm việc tại phòng đăng ký kinh doanh số 1.
Sở Kế hoạch Đầu tư tp Hà Nội và quận Hai Bà Trưng.
Theo ghi nhận của phóng viên, sáng nay, các cán bộ thuộc phòng đăng ký kinh doanh số 1 Sở Kế hoạch Đầu tư.
Và quận Hai Bà Trưng được bố trí phân công trực tại bộ phận một cửa đã có mặt đầy đủ.
Mặc dù ngày nghỉ nhưng cũng có rất đông công dân đến giải quyết thủ tục hồ sơ giấy tờ.
Người dân đánh giá cao quyết định này của thành phố và cho rằng việc áp dụng làm việc vào sáng thứ Bảy.
Ở một số sở ngành của thành phố, nhất là bộ phận tiếp nhận hồ sơ thủ tục hành chính là rất cần thiết.
Qua đó đã tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân đến liên hệ giải quyết công việc, tiết kiệm được thời gian.